Giữ gìn hạnh phúc gia đình luôn là chủ đề được nhiều người quan tâm.
Trong khi có khá nhiều gia đình loay hoay với bài toán gìn giữ hạnh phúc.
Thì lại có những gia đình cùng nhau xây dựng tổ ấm sum vầy hòa thuận, giúp đỡ nhau cùng tiến bộ.
Nhân ngày gia đình Việt Nam, mời quý vị và các bạn theo dõi câu chuyện của cặp vợ chồng này.
Để thấy được hành trình họ đã cùng nhau vượt qua khó khăn.
Để vinh dự là một trong 22 gia đình trẻ Việt Nam tiêu biểu truyền cảm hứng năm 2020 như thế nào?
Là một giáo viên trong ngành giáo dục trẻ tự kỷ hòa nhập, công việc của chị Hà có rất nhiều đặc thù.
Hơn thế, với mong ước gây dựng một trung tâm hỗ trợ phát triển giáo dục hòa nhập cho đối tượng trẻ này.
Chị gặp không ít khó khăn khi thực hiện ý tưởng.
May mắn, chị luôn có được sự hỗ trợ đồng hành từ chính người bạn đời của mình. Cuộc sống khi ấy thì cũng rất là khó khăn.
tôi sẽ phải tự mày mò sau đó là nhờ chồng làm
Mò sau đó là nhờ chồng làm, mang những cái đồ khối gỗ về xong rồi chồng tự làm rồi tự sơn, hoặc là bàn ghế khi đấy là cũng phải nhờ ông xã đóng cho.
Nghĩ lại những ngày đó thì mình thực ra lúc đấy là may mắn còn chưa sinh con.
Bởi vì nếu mà sinh con ngay lúc đấy thì không có điều kiện.
Với rất nhiều nỗ lực của cả hai vợ chồng, đến nay.
Chị Hà đã gây dựng được trung tâm hỗ trợ phát triển giáo dục hòa nhập đầu tiên của tỉnh Vĩnh Phúc.
Với ba cơ sở khác nhau.
Được nhiều phụ huynh tin tưởng.
Tìm hiểu trên mạng xem là ở Vĩnh Phúc mình sẽ có những cái trung tâm nào.
Thì mình biết là đến trung tâm Khai Trí là một trung tâm có rất.
Thứ nhất là được nhiều người đánh giá là rất tốt và cũng có những cái mình cũng tìm hiểu về giáo viên ở đây.
Thì hầu như các giáo viên ở đây đều có kinh nghiệm nhiều và thời gian làm việc ở đây cũng rất lâu.
Và chị Hà cũng là một trong những người mà mình cũng thấy chị cũng rất có nhiệt huyết với lại những bé như vậy.
10 năm bên nhau xây dựng hạnh phúc gia đình, sự nghiệp từ hai bàn tay trắng. Để đạt được sự ổn định như thế này, với chị Hà, điều quan trọng nhất là luôn có người chồng quan tâm và đồng hành với lựa chọn công việc của vợ. Cùng xây dựng sự nghiệp, cùng chia sẻ vui buồn trong cuộc sống, cùng chăm sóc con cái. Cùng nhau, họ đã gây dựng nên tổ ấm tràn đầy tình yêu thương và hạnh phúc.
Lấy vợ mình đã biết công việc của vợ mình vất vả.
Như thế nào. Khi một người đã hiểu được công việc của người nọ, người vợ và vợ hiểu người chồng thì có thể cũng bỏ qua cho nhau, và từ cái sự cố gắng đấy thì gia đình mình có cái sự nghiệp đến ngày hôm nay.
Để xây dựng một gia đình hạnh phúc với chị Hà, anh Thìn, đó là sự thấu hiểu, cảm thông và đồng hành trong cuộc sống, công việc của nhau.
Với những nỗ lực trong cuộc sống, từ hoàn cảnh của mình, anh chị đã vinh dự là một trong số 22 gia đình trẻ Việt Nam.
Tiêu biểu được tuyên dương năm 2000.